Bình là đối tượng đã sát hại cô gái trên rồi phân xác ném xuống sông Hồng. Theo cơ quan công an, gia đình đã thử ADN và nhận xác, dự định hỏa táng rồi gửi lên chùa ở quê Bắc Ninh. Trước đó vào trưa ngày 13 tháng 10, Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo người dân phát hiện xác nữ giới trợ giấu trong bao tải trôi trên sông Hồng thuộc địa bàn huyện Gia Lâm. Sau gần 2 ngày tích cực điều tra, cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Hà Nội đã bắt giữ đối tượng Tạ Duy Khanh. Khanh được xác định là bạn trai của nạn nhân. Vận chuyển 16 bánh heroin có trọng lượng hơn 5,6 kg, Nguyễn Duy Phương, 25 tuổi, trú xã Sông Chầu, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai, đã bị Công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Nguyễn Duy Phương đã móc nối với một số đối tượng mua bán trái phép chất ma túy tại các tỉnh miền Trung.
Và sẽ thuê xe ô tô để vận chuyển số lượng lớn ma túy vào địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng đã bị bắt quả tang khi đang thuê xe ô tô vận chuyển trái phép 16 bánh heroin có trọng lượng hơn 5,6 kg.
Tại km số 94 400, trạm thu phí cao tốc Dầu Giây, Phan Thiết, xã Sông Nhạn, huyện Cẩm Mỹ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Phương để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô rất lớn.
Với tổng số tiền giao dịch đánh bạc mỗi ngày trên 200 triệu đồng.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Thị Bích Trâm, 44 tuổi, trú tại phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ 16 chiếc điện thoại di động cùng nhiều tài liệu tang vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2022 đến nay và có 25 đối tượng tham gia.
Mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc trên 200 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định tạm giữ.
Hình sự 10 đối tượng và đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Một nhóm đối tượng tham gia đánh bạc qua mạng Internet vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang, thu giữ nhiều tang vật có liên quan.
Cụ thể, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi bắt quả tang 13 đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền qua mạng internet.
Tại một quán cà phê trên địa bàn ấp Thạnh Hưng 1, xã Vĩnh Hưng, huyện Vĩnh Lợi.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 14 điện thoại di động, số tiền gần 35 triệu đồng cùng một số tang vật khác có liên quan.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Công an phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định xử phạt một người phụ nữ tát nữ nhân viên công ty môi trường số tiền 6,5 triệu đồng.
Theo đó, người phụ nữ này bị phạt về hành vi cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe.

công an phường tân an đã ra quyết định xử phạt một người phụ nữ nhân viên công ty môi trường số tiền sáu năm triệu đồng